Theo quy định, khi vận chuyển hàng hóa qua lại giữa hai nước không được dùng xe container mà phải dùng xe thô sơ.
Những xe kéo này được di chuyển theo hàng dọc, theo thứ tự để qua cửa khẩu.
Những chiếc xe kéo hoạt động ở đây đều phải gắn biển số và chịu sự quản lý chặt chẽ của Ủy ban Nhân dân huyện Bình Liêu.
Cũng như trạm biên phòng cửa khẩu Hoành Mô.
Một chi tiết nhỏ như vậy cũng cho thấy công tác đảm bảo an ninh trật tự tại biên giới của huyện Bình Liêu.
Được bảo đảm, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cũng như bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Sang Cuba tham dự lễ tang cấp nhà nước dành cho lãnh tụ Cuba Fidel Castro Ruz.
Nguyên Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba, đã từ trần ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Những ngày này, những người yêu chuộng hòa bình trên thế giới đang hướng về Cuba để tưởng nhớ tới người lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Cuba, Fidel Castro.
Còn đối với nhân dân Việt Nam, đó là những ký ức sâu của 43 năm về trước, năm 19.
Khi cuộc kháng chiến của dân tộc ta vẫn đang trong giai đoạn ác liệt.
Chủ tịch Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam.
Và vào thăm vùng tuyến lửa Quảng Trị trong 2 ngày 15 và 16 tháng 9 năm 1973.
Ông trở thành vị nguyên thủ quốc gia nước ngoài đầu tiên và duy nhất thăm vùng giải phóng miền Nam tại tỉnh Quảng Trị.
Trong chuyến thăm vùng giải phóng Quảng Trị năm 1973, Chủ tịch Cuba Fidel Castro vượt qua căn cứ Dốc Miếu.
Nơi từng được mệnh danh là con mắt thần của hàng rào điện tử McNamara.
Để đến thăm Đông Hà.
Lên đường 9 và đến khu chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Chuyến thăm của Chủ tịch Fidel Castro đã để lại những ấn tượng sâu đậm trong lòng những người dân Việt Nam nói chung.
Và đồng bào chiến sĩ tỉnh Quảng Trị thời điểm đó.
Cuộc chiến tranh chống Mỹ mà đến khi hiệp định Paris kết thúc.
Mình nói như thế tức là một cái phấn khởi hết sức lớn cho nhân dân rồi.
Nhưng mà còn phần lớn.
Miền Nam là chưa được giải phóng.
Vì vậy cho nên là khi mà được một vị nguyên thủ đầu tiên mà đến vùng giải phóng Quảng Trị.
Thì như vậy thì Quảng Trị thấy rằng hết sức vinh dự rồi.
Nhưng phải nói cái đó cũng là một cái cổ vũ rất lớn cho nhân dân.
Vì vậy cho nên nhân nhân cái nghe mà đón được Fidel.
Phải nói người ta hào hứng phấn khởi cái kinh khủng lắm.
Đây là một bức ảnh gắn liền với câu nói nổi tiếng của Chủ tịch Fidel Castro.
Với chỉ huy sư đoàn 320.
Tại cao điểm 241 ở Tân Lâm, Cam Lộ.
Các đồng chí hãy phất cao lá cờ này tại sao huyệt Sài Gòn.
Tác giả là nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô.
Người đã có 250 bức ảnh Chủ tịch Fidel Castro thăm Quảng Trị năm.
1973. Một cái người nói giỏi, hùng biện, một người diễn thuyết hùng biện.
Và chất lượng nghĩ của ông là tuyệt vời.
Nhìn cái trìu mến của ông.
Cái tâm tư của ông đều tỏa ra trên khuôn mặt.
Nên bằng một cái cách của người nghệ sĩ.
Thì tôi nghĩ rằng là phải bộc ra được những cái tấm ảnh.
Mà nói được bên trong của Fidel.
Những người dân Quảng Trị luôn khắc sâu tình cảm của mình.
Với Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Chuyến thăm của ông 43 năm về trước.
Đã trở thành một phần lịch sử của mảnh đất anh hùng này.
Lãnh tụ Fidel Castro qua đời ở tuổi 90.
Đã để lại niềm tiếc thương vô hạn.
Trong lòng người dân Cuba và thế giới.
Người dân Cuba tổ chức quốc tang trong 9 ngày.
Để tưởng nhớ lãnh tụ Fidel Castro.
Trong thời gian này, nhiều công ty lữ hành.
Đã tạm thời đóng cửa và hủy hàng loạt sự kiện du lịch.
Thế nhưng nhiều khách du lịch tại đây.
Đều bày tỏ cảm thông và chia buồn sâu sắc.
Tới người dân Cuba.
2 ngày sau khi vị anh hùng kiệt xuất.
Của thế giới Fidel Castro qua đời.
Người dân Cuba đã bắt đầu quốc tang.
Để tưởng nhớ nhà lãnh đạo đáng kính.
Quán bar, nhà hàng La Bodige del Medio.
Một trong những địa điểm nổi tiếng.
Ở thủ đô Havana của Cuba.
Vốn tấp nập.
Thì nay yên tĩnh và trầm lắng hơn mọi ngày.
Các buổi biểu diễn đã bị hủy.
Các ban nhạc đã phải tạm ngừng hoạt động.
Khi cả nước để tang 9 ngày.
Nhà lãnh đạo Fidel Castro.
Tôi không thấy bị ảnh hưởng.
Khi Cuba đang để tang ông Fidel Castro.
Cuba là một đất nước tuyệt vời.
Tôi thích phong cách sống con người nơi đây.
Thân thiện và cởi mở.
Tôi phải cảm ơn cuộc cách mạng.
Và ông Fidel.
Nhờ họ mà tôi mới được sống.
Và trải nghiệm ở đất nước tươi đẹp này.
Ông ấy sẽ sống mãi.
Trong lòng mỗi người dân Cuba.
Và đối với cả thế giới.
Chủ tịch Fidel Castro.
Là một người bạn tốt.
Đối với đất nước chúng tôi.
Tôi rất buồn và sốc.
Khi biết ông ấy đã ra đi.
Hy vọng một ngày gần nhất.
Tôi sẽ có dịp đến thăm.
Quảng trường Cách mạng.
Một di tích lịch sử đặc biệt.
Đối với Cuba.
Rất nhiều nước trên thế giới.
Cũng đã để tang vị lãnh tụ.
Trong đó có Venezuela, Nicaragua.
Cờ rủ cũng đã được treo.
Ở tất cả các tòa nhà.
Như đại sứ quán, bảo tàng.
Những nơi có nhiều khách du lịch ghé thăm.
Liên quan đến.
Cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Cuộc bầu cử sơ bộ vòng 2.
Của phe cánh hữu và trung hữu.
Vừa diễn ra với sự tham gia.
Của hai ứng cử viên giành nhiều phiếu nhất.
Tại vòng 1 nhằm chọn ra người xứng đáng.
Đại diện cho hai đảng ra tranh cử.
Tại cuộc bầu cử Tổng thống Pháp năm tới.
Từ 8 giờ sáng.
Theo giờ địa phương.
Tức 14 giờ hôm nay theo giờ Việt Nam.
Hơn 10,2 nghìn điểm bỏ phiếu.
Tại Pháp mở cửa để đón các cử tri.
Đi bỏ phiếu vòng hai nhằm chọn ra.
Ứng cử viên chính thức cho phe cánh hữu.
Ra tranh cử tổng thống.
Tại cuộc bầu cử sơ bộ vòng 1 được tổ chức.
Vào ngày 20 tháng 11 vừa qua.
Với tỷ lệ 44,1% số phiếu ủng hộ.
Tiếp đó là ứng cử viên Alain Juppé.
Giành được 28,3 số phiếu.
Và xếp thứ hai.
Trong khi đó, một cuộc thăm dò tiến hành.
Đối với 23.000 khán giả.
Sau khi hai ứng cử viên trên đã tranh luận.
Trực tiếp trên truyền hình.
Gần 72% số khán giả cho rằng.
Phần trình bày của ông Fillon đã thuyết phục.
Nhiều hơn phần trình bày của ông Juppé.
Giới phân tích cho rằng kết quả.
Cuộc bầu cử vòng hai phụ thuộc vào quyết định.
Của những cử tri đã từng ủng hộ.
Cựu Tổng thống Nicolas Sarkozy.
Áp lực đối với Tổng thống Hàn Quốc.
Park Geun-hye ngày càng lớn khi các đảng đối lập.
Tại nước này đang kêu gọi đảng.
Saenuri cầm quyền tham gia.
Quá trình luận tội bà.
Trong khi đó, các cuộc tuần hành ở thủ đô Seoul.
Và các thành phố lân cận nhằm phản đối.
Tổng thống vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Với quy mô ngày càng lớn.
Các đảng đối lập ở Hàn Quốc.
Đã lên tiếng kêu gọi đảng Saenuri cầm quyền.
Tham gia luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Liên quan đến vụ bê bối chính trị hiện nay.
Đồng thời nhấn mạnh đảng này.
Cần có câu trả lời đối với cuộc tuần hành.
Phản đối tổng thống có sự tham gia.
Của khoảng 1,5 triệu người diễn ra vào ngày hôm qua.
Trong khi đó, Đảng Nhân dân.
Cũng thuộc phe đối lập cho rằng.
Quốc hội cần tập trung nỗ lực vào việc.
Thông qua đề nghị luận tội bà Park.
Để Quốc hội Hàn Quốc thông qua đề nghị trên.
Cần ít nhất 28 nghị sĩ đảng Saenuri.
Cầm quyền tham gia.
Dự kiến trong đầu tuần tới, Quốc hội sẽ tiến hành.
Bỏ phiếu luận tội đối với Tổng thống Park Geun-hye.
Do số lượng ngày càng tăng các chính trị gia.
Thuộc đảng cầm quyền ủng hộ chiến dịch.
Do phe đối lập cầm đầu yêu cầu tổng thống từ chức.
Trong khi đó, kết quả thăm dò.
Của hãng tin Kyodo của Nhật Bản cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ chính phủ của Thủ tướng.
Nhật Bản Shinzo Abe đã tăng lên mức 60,7%.
sáu mươi bảy đây là lần đầu tiên
Tỷ lệ này đạt mức trên 60.
Kể từ năm 2013.
Theo các cuộc thăm dò thực hiện qua điện thoại.
Trên toàn quốc từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 11.
Có 86,1% số người được hỏi cho rằng.
Nhật Bản không cần thiết phải đóng góp.
Nhiều hơn cho chi phí duy trì hoạt động.
Của lực lượng Mỹ ở nước này.
Liên quan đến cam kết của Nhật Bản.
Nhằm hợp tác phát triển khu vực Viễn Đông của Nga.
Với hy vọng giải quyết tranh chấp.
Đối với các đảo Nam Kuri.
Trong khi Tokyo gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Hiện do Moscow kiểm soát.
Có 53,2% người được hỏi.
Phản đối kế hoạch này.
Và chỉ có 36,6 số người ủng hộ.
Dự kiến Thủ tướng Shinzo Abe.
Và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sẽ có cuộc gặp tại Nhật Bản.
Trong ngày 15 và ngày 16 tháng 12 tới.
Để thảo luận về vấn đề tranh chấp lãnh thổ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin.
Thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.